Thưa quý vị, sáng nay 14 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các địa phương và lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một bộ phận cấu thành quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu được Đảng, Nhà nước tin tưởng.
Giao nhiệm vụ thực hiện biện pháp vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong thời kỳ đổi mới, nhất là những nhiệm kỳ gần đây, lực lượng cảnh sát cơ động ngày càng trưởng thành.
Vững mạnh toàn diện, là lực lượng sung kích đi đầu dấn thân vào những nơi nguy hiểm, khó khăn nhất.
Đấu tranh trực diện với các loại tội phạm nguy hiểm, ngăn chặn, chấn áp kịp thời các hoạt động gây dối.
Bạo loạn, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những thành tích chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động trong 50 năm qua.
Bắt đầu từ sự giáo dục, rèn luyện, quan tâm đặc biệt, dày công chăm lo, lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý tập trung thống nhất của nhà nước.
Sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Những chiến công và sự công hiến, hy sinh của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Luôn được Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tôn vinh, tri ân sâu sắc.
Đồng thời qua đó đã tô thắm thêm biểu tượng cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tới đây, lực lượng cảnh sát cơ động phải quán triệt sâu sắc, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự thống lĩnh của Chủ tịch nước, sự thống nhất quản lý nhà nước của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, sự chỉ huy, quản lý trực tiếp của Bộ trưởng Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân. Chúng ta phải làm tốt hơn nữa để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ vinh quang mà Đảng,
Nhà nước và nhân dân tin tưởng, giao phó, gửi gắm và hy vọng. Lực lượng cảnh sát cơ động phải thực sự tinh nhuệ, có chuyên môn nghiệp vụ giỏi, vũ khí hiện đại.
Không ngừng đổi mới tư duy, tầm nhìn chiến lược, hành động mạnh mẽ, kỹ chiến thuật khôn khéo.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của xã hội, người dân để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo môi trường hòa bình, an ninh, hợp tác.
Giữ vững kỷ cương, kỷ luật để phát triển đất nước.
Cùng với đó là tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện, đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát cơ động.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Trên nền tảng truyền thống vẻ vang của 50 năm thành lập và trưởng thành, Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn và tin tưởng.
Lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống của mình.
Xây dựng văn hóa, tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của người công an nhân dân bản lĩnh, dũng cảm, nhân văn, có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự.
Vì danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, như lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Theo dự kiến, phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong chiều ngày 15 tháng 4, các ngày 16, 17, 19 và sáng ngày 22 tháng 4 tại phòng họp Tân Trào, nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tham dự phát biểu khai mạc và cùng các phó chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung phiên họp.
Tại phiên họp thứ 32, Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành nhiều thời gian để cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật dược, dự án luật di sản văn hóa sửa đổi, dự án luật tư pháp người chưa thành niên, dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, dự án luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Về công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2024, xem xét báo cáo tổng hợp kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội năm 2023, xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện nghị quyết số 43/2022 QH15 ngày 11 tháng 1 năm 2022.
Về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế.
Xã hội và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2023.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Dự kiến, chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2000.
Chín đến hết năm 2023. Ngày hôm nay, theo thông tin của Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam.

Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo các đại sứ quán Việt Nam tại khu vực Trung Đông phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại và đoàn ngoại giao ở địa bàn.
Đồng thời tăng cường biện pháp bảo hộ công dân, cử cán bộ trực liên lạc thường xuyên với những đầu mối cộng đồng người Việt Nam tại địa bàn để liên tục cập nhật thông tin.
Cho đến nay, tình hình công dân Việt Nam tại các địa bàn vẫn an toàn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran đã có khuyến cáo công dân về các biện pháp bảo đảm an ninh an toàn.
Sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình, giữ liên lạc thường xuyên với cộng đồng người Việt, xây dựng các kế hoạch bảo hộ phù hợp với diễn biến xung đột, bảo vệ an toàn cho công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao Việt Nam khuyến cáo công dân Việt Nam tạm thời không tới các khu vực xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi sát tình hình, chủ động tiến hành các biện pháp bảo đảm an ninh, an toàn cần thiết, tuân thủ nghiêm quy định của chính quyền địa phương, không tụ tập đông người và hạn chế đi lại.
Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran theo số điện thoại trên màn hình khi gặp khó khăn cần được trợ giúp.
Trong hội nghị về công tác phòng chống bệnh truyền nhiễm mới đây nhất, Sở Y tế các tỉnh thành phố đã có kiến nghị với Bộ Y tế xin cấp phép vaccine tay chân miệng sau khi hoàn thành giai đoạn 3 thử nghiệm.
Theo đánh giá của các chuyên gia y tế và Hội đồng đạo đức, hiệu quả.
Của vaccine tay chân miệng là khá cao. Nếu được cấp phép, đây sẽ là vaccine tay chân miệng đầu tiên ở Việt Nam.
Vaccine phòng bệnh tay chân miệng đã hoàn thành quá trình thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 tại Việt Nam và Hội đồng đạo đức ghi nhận vaccine giúp bảo vệ trẻ chống lại bệnh tay chân miệng do chủng EV71.
Tức là chủng có độc lực cao nhất ở bất kỳ độ nặng nào, hiệu quả đạt đến 96,8%, chưa ghi nhận gây sốc phản vệ sau tiêm, có khoảng 30%
Phản ứng bất lợi hay gặp sau tiêm như sưng, đau, đỏ vết tiêm, tương tự như các vaccine khác.
Qua giai đoạn 1 là nó an toàn với người.
Tiếp theo qua giai đoạn 2 là nó chứng minh là nó có thể tạo kháng thể.
Giúp bảo vệ được cái virus tay chân miệng.
Và kết quả của giai đoạn 2 đã cho thấy là vaccine này tạo được cái ngưỡng kháng thể.
Giúp trẻ bảo vệ được bệnh.
Thì có được kháng thể đó rồi thì mới qua giai đoạn 3.
Thì giai đoạn 3 là để chứng minh được là cái kháng thể đó thực sự là ngừa được bệnh.
Ở trên những đứa trẻ mà tham gia nghiên cứu.
Từ đầu năm 2024 đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 10.000 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Tăng 2,3 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Bộ Y tế dự báo, căn bệnh truyền nhiễm này sẽ còn gia tăng trong thời gian tới.
Nhiều địa phương đề xuất Bộ Y tế sớm cấp phép lưu hành vaccine phòng bệnh.
Tay chân miệng.
Liên quan tới vấn đề phòng chống dịch nói chung thì cũng xin kiến nghị Bộ Y tế sớm có hướng dẫn.
Về việc tiêm phòng vaccine cho thai phụ, vaccine bạch hầu, uốn ván và ho gà.
Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xin kiến nghị Bộ Y tế xem xét đưa cái vaccine tay chân miệng vào.
Trước đây đã có thử nghiệm tại Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh và cũng chứng tỏ có hiệu quả.
Với các bệnh truyền nhiễm, vaccine luôn là biện pháp bảo vệ hiệu quả và căn cơ nhất.
Việc sớm có vaccine phòng bệnh tay chân miệng sẽ có ý nghĩa rất lớn giúp kiểm soát bệnh.
Và giảm gánh nặng bệnh tật do tay chân miệng gây ra.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra chương trình Ngày hội tiêu dùng.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp tăng cường kết nối giao thương.
Quảng bá thương hiệu, hợp tác kinh doanh và mở rộng thị trường nội địa.
Ngày hội tiêu dùng là chương trình kết nối giao thương giữa doanh nghiệp.
Nhà sản xuất và người tiêu dùng được tổ chức thường niên.
Năm nay, Ngày hội tiêu dùng diễn ra vào ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Tập trung trưng bày và giới thiệu các nhóm hàng tiêu dùng.
Hàng Việt Nam chất lượng cao, nông sản, thực phẩm và đặc sản vùng miền.
Ngày hội tiêu dùng góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm mua sắm hiện đại.
Hấp dẫn, đồng thời tăng cường kết nối doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, góp phần khôi phục và phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mang đến cho người tiêu dùng nhiều sản phẩm có chất lượng.
Tốt, giá cả ưu đãi, tiết kiệm trong chi tiêu với hạn mức khuyến mãi từ 30% đến 70.
Mặc dù được tỉnh Hòa Bình bố trí nguồn vốn để triển khai xây dựng kè khắc phục sự cố sạt lở.
Trên địa bàn thành phố Hòa Bình, thế nhưng dự án cấp bách này vẫn chưa được triển khai đúng tiến độ.
Thời điểm hiện tại, khối lượng thi công tương đương khoảng 50% giá trị hợp đồng.
dự án cấp bách
Dự án cấp bách.
Khắc phục hậu quả sạt lở trên địa bàn thành phố Hòa Bình được đầu tư gần 500 tỷ đồng.
Và dự án được hoàn thành trong vòng 4 năm, 2020 đến năm 2024.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại, đơn vị thi công mới hoàn thành 50% giá trị hợp đồng.
Vướng mắc chính là khu tái định cư cho người dân và giải phóng mặt bằng chưa được đồng thuận.
Dự án khắc phục sạt lở khu vực tổ 15 phường Đồng Tiến, tổ dân phố Ngọc.
2, phường Trung Minh và đoạn cầu Hòa Bình 3 thuộc nhóm dự án cấp bách với tổng.
Kinh phí 499,817 tỷ đồng.
Tháng 6 năm 2022 đã tiến hành kiểm đếm tài sản, hoa màu trên đất.
Và thực hiện hỗ trợ tái định cư cho các hộ bị ảnh hưởng.
Thế nhưng hơn 3 năm qua, dự án vẫn còn là công trường ngổn ngang.
Những ngôi nhà sạt lở vẫn nguyên hiện trạng, chưa được dỡ bỏ.
thành phố hòa bình chưa bàn ra mặt bằng cho đơn vị thi công do nhiều hội dân đã di rời

Thành phố Hòa Bình chưa bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công do nhiều hộ dân đã di rời, quay trở lại khu vực cũ.
Tiền đất chênh lệch nơi cũ và nơi mới, chưa xây dựng được khu tái định cư riêng của dự án để di chuyển các hộ dân đến nơi ở mới.
Diện tích đất và tài sản trên đất nằm ngoài bìa đỏ được cấp của các hộ dân là rất lớn.
Điều này đã gây ảnh hưởng tới tiến độ thực hiện dự án.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 3 tháng đầu năm 2024 ước đạt 13,53 tỷ đô la Mỹ.
tăng 21,8% so với cùng kỳ.
Dù kim ngạch xuất khẩu cao nhưng có đến hơn 76% sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu chưa qua chế biến.
Đa phần nông sản Việt Nam vẫn xuất khẩu ở dạng tươi hoặc chỉ sơ chế bảo quản.
Nhiều mặt hàng như rau quả, tỷ lệ chế biến chỉ đạt khoảng 12% đến 17%.
Thưa quý vị, dự báo năm 2024, ngành nông nghiệp Việt Nam đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản.
Đạt 54 năm mươi năm tỷ usd. Để cán đích thành công con số này.
Đồng thời thiết lập kỷ lục kim ngạch mới ở nhiều mặt hàng.
Chủ lực thì việc đầu tư cho chế biến nông sản xuất khẩu là giải pháp hiệu quả và quan trọng hàng đầu.
Vâng, trong bối cảnh thị trường lương thực thực phẩm thế giới liên tục tăng trưởng.
Nắm bắt được xu thế, nhiều doanh nghiệp ngành hàng đã chủ động tham gia xây dựng chuỗi giá trị nông sản xuất khẩu.
Và có những thành công bước đầu.
Mặt hàng xuất khẩu chủ lực của doanh nghiệp này là quế hồi, tiêu điều, cơm dừa và cà phê.
Trong bối cảnh thị trường có nhiều biến động, đơn vị đã chủ động đầu tư công nghệ, đẩy mạnh chế biến sâu, cải.
Lượng các sản phẩm xuất khẩu thế mạnh. Hiện các đơn hàng gia vị của doanh nghiệp đã kín đến hết năm.
5 năm gần đây, Tuấn Minh đã đầu tư nhà máy BRC, trang bị máy móc thiết bị hiện đại để chúng tôi cải thiện chất lượng.
Và đặt mục tiêu là đánh mạnh cái hàng xuất khẩu vào thị trường chất lượng cao như là châu Âu và Mỹ.
Năm 2023 chúng tôi đạt doanh thu là 28 triệu đô la Mỹ và mục tiêu chúng tôi đạt doanh thu trong năm 2024 là 40 triệu đô la Mỹ.
Đẩy mạnh phát triển vùng nguyên liệu quế, hồi, hồ tiêu và các loại nông sản chất lượng cao. Trong nhiều năm, doanh nghiệp này đã chuyển dần từ xuất khẩu thô sang chế biến sâu các sản phẩm nông sản, hoàn thiện chuỗi giá trị cho ngành gia vị.
Chúng tôi luôn theo đuổi một cái chiến lược là phát triển bền vững và chúng tôi liên kết hợp tác với lại một số các cái bà con, các cái vùng, các cái địa phương có cái thổ nhưỡng phù hợp với những cái nguyên liệu mà chúng tôi đang sử dụng.
Thì chúng tôi hợp tác với bà con để phát triển cái vùng nguyên liệu từ cái vùng trồng, và chúng tôi đưa ra một cái quy trình để thu hoạch và chế biến và sản xuất ra để tạo ra những cái sản phẩm mà có cái chất lượng tối ưu.
Từ hai câu chuyện trên có thể thấy rằng nếu muốn tiến xa hơn, nâng kim ngạch xuất khẩu đạt giá trị cao hơn, việc tập trung đầu tư và có cơ chế ưu tiên khích lệ lĩnh vực chế biến sâu sẽ đóng.
Vai trò rất quan trọng. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam liên tục tăng trưởng hơn 10 năm qua, nhiều mặt hàng như cà phê, cao su, gạo, rau quả, hạt điều, tôm, đồ gỗ vào nhóm xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, nhưng tăng trưởng lại chủ yếu nhờ tăng quy mô, sản lượng, nhiều sản phẩm vẫn xuất thô.
Thưa quý vị, việc thúc đẩy phát triển ngành chế biến nông sản theo chiều sâu đã được chỉ ra không phải mới đây.
Việc này được xác định đóng một vai trò then chốt giúp tạo ra các sản phẩm nổi trội, làm tăng thêm giá trị cho nông sản của Việt Nam.
Đồng thời cũng tạo ra nhiều lợi ích cho nền kinh tế nhằm nâng cao sức cạnh tranh, xây dựng được chuỗi ngành hàng chuyên nghiệp. Chúng ta hãy cùng tiếp tục lắng nghe ý kiến của các chuyên gia.
Đó, nhưng bên cạnh thì chúng ta cũng sẽ phải tập trung cải thiện cái chất lượng và đồng thời đẩy mạnh cái khâu mà sản phẩm giá trị gia tăng để làm sao mà chúng ta vừa tăng được về lượng nhưng mà cái lượng đó nó bền vững thì chúng ta có thêm một giá trị, như vậy thì chúng ta sẽ đi song song bằng cả yếu tố chất và yếu tố lượng.
Phải có những cái rất là nỗ lực rất là lớn trong cái việc mà hoàn thiện những cái khâu mà sản xuất chế biến, ứng dụng các cái công nghệ cao vào trong cái hoạt động sản xuất chế biến.
Cần phải có cái sự đồng hành giữa doanh nghiệp cũng như là chính phủ.
Chính phủ cũng có thể là sắp tới.
Sẽ có thể là đưa ra nhiều hơn những cái chính sách để mà đáp ứng được cái phát triển cái về công nghệ cũng như là cái nguồn nhân lực, cũng như là bên cạnh đấy thì doanh nghiệp cũng có những cái sự đào tạo cái nguồn nhân lực để có thể ứng dụng được những cái công nghệ cao vào trong cái quy trình sản xuất, chế biến cũng như là xuất khẩu.
Chúng tôi có thể tận tay thu lượm được cái nguồn nguyên liệu sạch và nguồn nguyên liệu tươi từ các hộ nông dân.
Sau đó chúng tôi sẽ tự tay chế biến ở các nhà máy của chúng tôi.
Tiêu chuẩn chất lượng cao của châu Âu.
Sau đó xuất đi nước ngoài để đảm bảo là cái hàng hóa của chúng tôi có thể mang đến được cái chất lượng cao từ Việt Nam sang các nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, Việt Nam đã tham gia ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương với các quốc gia và khu vực.
Mang lại nhiều lợi thế về thị trường và thuế quan cho doanh nghiệp sản xuất, chế biến nông sản.
Để nắm bắt cơ hội và tăng khả năng cạnh tranh, doanh nghiệp cần đầu tư thiết bị, công nghệ hiện đại, nâng cao năng lực chế biến.
Các đơn vị liên quan cần xây dựng kế hoạch, quy hoạch vùng nguyên liệu, tập trung theo hướng tăng hiệu quả liên kết giữa các địa phương.
Các vùng, giữa nông dân với doanh nghiệp để tạo ra vùng nguyên liệu ổn định phục vụ chế biến xuất khẩu.
Ngày hôm nay 14 tháng 4, tức mùng 6 tháng 3 âm lịch, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và đền Mẫu Âu Cơ.
Thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì.
Và nhân dân tỉnh Phú Thọ đã thay mặt đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài.
Tổ chức lễ dỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và dâng hương tưởng niệm Tổ mẫu Âu Cơ.
Trong không khí thành kính trang nghiêm, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và Tổ mẫu Âu Cơ.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã dâng hương hoa, lễ vật bày tỏ lòng biết ơn, tưởng nhớ công lao Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân.
Và tổ mẫu Âu Cơ đã khởi dựng cơ đồ và đặt nền móng cho dân tộc Việt Nam.
Phù hộ cho xã tắc thịnh vượng, quốc thái dân an, bách gia trăm họ, hạnh phúc trường tồn, mưa thuận gió hòa.
Con cháu Lạc Hồng nguyện tiếp nối truyền thống tiên rồng, không ngừng rèn luyện, cùng nhau đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Phấn đấu hết mình vì sự nghiệp xây dựng và giữ nước của cha ông, góp phần tâm trí, tâm sức trí tuệ để xây dựng đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, thịnh vượng và phát triển.
Cũng trong ngày hôm nay, rất đông người dân du khách thập phương đã.
Về khu di tích lịch sử Đền Hùng dâng hương nhân dịp giỗ tổ Hùng Vương năm hai nghìn hai mươi.
Trước tình hình này, để phòng ngừa ùn tắc tai nạn giao thông, đồng thời hỗ trợ giúp đỡ người dân di chuyển lên khu vực các đền chùa được thuận lợi.
Lực lượng chức năng đã triển khai công tác hướng dẫn phân luồng giao thông, không để xảy ra ủn tắc.
Bên cạnh đó, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương đã chỉ đạo ngành y tế bố trí thêm đội ngũ y bác sĩ thường trực tại các đền trong khu di tích.
Sẵn sàng sơ cấp cứu các trường hợp người dân có sức khỏe yếu, không may bị ngất hoặc bị các tai nạn chấn thương khác.
Ngày hôm nay tại cảng tàu khách quốc tế Hạ Long, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội thảo quảng bá xúc tiến du lịch năm 2020.
Lễ ký kết thỏa thuận hợp tác về xúc tiến quảng bá du lịch giữa thành phố Hạ Long và đại diện các tập đoàn đơn vị truyền thông, Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Ninh.
Năm 2024 là năm đánh dấu rất nhiều sự kiện lớn.
Đặc biệt là sự kiện kỷ niệm 30 năm ngày tổ chức UNESCO công nhận Vịnh Hạ Long là di sản thiên nhiên thế giới.
Thành phố Hạ Long cũng đặt ra mục tiêu năm 2024 sẽ đón 10 triệu lượt khách.
Tại hội thảo quảng bá, xúc tiến du lịch năm 2024, các đại biểu tham dự cùng nhau thảo luận, trao đổi và đưa ra nhiều giải pháp.
Nhằm giới thiệu quảng bá về tiềm năng, lợi thế phát triển du lịch, các khu điểm du lịch và các sản phẩm du lịch nổi trội, đặc trưng của thành phố Hạ Long.
Đồng thời thảo luận, trao đổi thông tin, chia sẻ về những sự kiện lớn trên địa bàn, đánh giá và đưa ra giải pháp ý tưởng phát triển các sản phẩm du lịch.
Mang tính nổi trội đặc trưng, các giải pháp thực hiện truyền thông, thu hút xúc tiến điểm đến cho du lịch Hạ Long.
Tối ngày 13 tháng 4, tức ngày 5 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy, xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Đã diễn ra lễ rước đuốc, một trong những nghi lễ quan trọng trong lễ hội Phủ Dầy năm 2019.
Là một trong những trung tâm lớn về tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt, từ nhiều đời nay, nhiều cộng đồng ở Nam Định đã duy trì việc thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Thông qua rất nhiều hoạt động, nghi lễ, tập trung, trang trọng nhất là vào dịp lễ hội Phủ Dầy, diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Trong đó nghi thức rước đuốc diễn ra vào tối ngày 5 tháng 3 đã thu hút rất đông người dân thôn Bản Hạt và du khách thập phương.
Hàng nghìn ngọn đuốc đã được tiếp từ ngọn lửa thiêng xin từ cung cấm.
Sau đó rước vòng quanh khu vực đền, phủ, lăng trong quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy. Trong cái cuộc sống ấy, yếu tố nước và lửa có một vai trò hết sức quan trọng. Chúng ta đã bắt gặp ở các cái lễ hội truyền thống của người Việt chúng ta là lễ rước nước, nhưng cái rước đuốc thì ít bắt gặp. Thế thì rước đuốc ấy vào cái dịp lễ Phủ Dầy nhưng nó lại vào đúng vào cái thời điểm tiết Thanh Minh. Thế thì cái ngọn đuốc ấy.
Được các tráng sĩ, hay nói cụ thể là chủ thể là những người dân đấy, hàng ngàn người đi thành vòng xung quanh làng xã, nó đem ngọn lửa thiêng ấy kết nối cộng đồng.
Lễ rước đuốc trong lễ hội Phủ Dầy với mong muốn ngọn lửa tượng trưng cho ánh sáng để thắp sáng niềm tin.
Hy vọng về cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho bách gia trăm họ thái bình, an nhiên.
Thưa quý vị, ca khúc Quê em ở Trường Sa được lấy cảm hứng từ câu chuyện của em Nguyễn Son Trà.
Một trong những học sinh tiêu biểu đến từ đảo Song Tử Tây.
Năm 2007, em cùng gia đình chuyển đến đảo Trường Sa sinh sống.
Những ngày ở trên đảo xa là những ngày em cảm nhận được niềm vui bé nhỏ và bình dị.
Sự hiện diện của thế hệ trẻ trên quần đảo Trường Sa là minh chứng cho sự kiên định, kiên trì của đất nước ta.
Trong việc bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước, phản ánh sự thấu hiểu sâu sắc.
Sự quyết tâm và lòng yêu nước của toàn dân, toàn quân và cán bộ Đảng, Nhà nước.
Đây cũng là bước tiến quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội.
13 của Đảng dưới sự chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới đất nước, xây dựng một Việt Nam hùng cường và ngày càng giàu mạnh.
Trong lòng biển cả xanh màu, nơi những hòn đảo xa xôi của quần đảo Trường Sa.
Sức sống vẫn rực rỡ, đong đầy trong những đứa trẻ, những công dân nhí của đảo.
Các đoàn công tác từ đất liền ra thăm quần đảo không chỉ khâm phục ý chí và sự hy sinh của cán bộ chiến sĩ.
Mà còn bị cuốn.
Hút bởi vẻ vui đùa, nụ cười hồn nhiên của các em.
Cùng với bản hòa nhạc đầy ý nghĩa Quê em ở Trường Sa.
Trong đêm giao lưu văn nghệ, các em thiếu nhi của thị trấn Trường Sa.
Đã mang đến không khí sôi động và cảm xúc đặc biệt.
Với những bước múa nhẹ nhàng cùng giọng ca trong trẻo.
Các em đã làm cho các đoàn công tác từ đất liền ngỡ ngàng và xúc động.
Bị cuốn hút bởi sự thuần khiết và sự gắn bó của các em với đất đảo.
Mà còn nhớ mãi trong lòng những giá trị mà Trường Sa mang lại.
Bài hát Quê em ở Trường Sa là đặc sản tinh thần của các công dân thiếu nhi nơi đây.
Những gương mặt thơ ngây, nụ cười hồn nhiên mang cái nắng, cái gió nơi biển khơi của các em.
Khi lên trên sân khấu biểu diễn đã gây xúc động lớn đối với các đoàn khách từ trong đất liền ra thăm đảo.
Nhiều người đã không kìm nén được cảm xúc trào dâng.
Em rất vinh dự và tự hào khi được sinh sống và học tập trên mảnh đất Trường Sa thiêng liêng.
Nơi tuyến đầu của Tổ quốc.
Trường Sa quê em có cảnh quan xanh, sạch, đẹp.
Với khí hậu mát mẻ dễ chịu.
Có khu tâm linh như đài tưởng niệm liệt sĩ, nhà thờ Bác, chùa và nhà truyền thống.
Có công viên, khu vui chơi thiếu nhi, sân tập thể thao.
Có biển bao bọc xung quanh đẹp và có âu tàu.
Đặc biệt, em rất yêu ngôi trường tiểu học thị trấn Trường Sa.
Nơi gắn bó và nuôi dưỡng tâm hồn tuổi thơ chúng em.
Trong những chuyến hải trình đến với Trường Sa.
Điều đặc biệt và đáng nhớ không chỉ là cảnh đẹp của biển cả và đảo xa xôi. Quê em ở
Mà còn là sự hiện diện của ý chí, niềm tin và hy sinh của quân và dân trên đảo.
Đó là biểu tượng của sự kiên cường, sự bền bỉ và lòng yêu nước không biên giới.
Lúc đầu đi cho một lần cho biết Trường Sa.
Trường Sa là rất là thiêng liêng á, nói chung là cả nước mình dồn về Trường Sa.
Cho nên là vợ chồng em với lại các hộ dân khác là tình nguyện.
Tình nguyện ra đây.
Để nắm chắc chủ quyền của biển đảo.
Quân dân thì rất là gắn kết.
Ví dụ như ở dưới hộ dân mà có bị nhà cửa thì có bị trục trặc cái gì.
Thì mấy anh chiến sĩ cũng xuống giúp đỡ.
Quê em ở Trường Sa không chỉ là một ca khúc.
Mà còn là biểu tượng của sức sống mãnh liệt và lòng yêu thương vô điều kiện dành cho đất nước và biển đảo.
Những đứa con của biển.
Những công dân nhí.
Đang là chủ nhân tương lai của một phần đất nước Việt Nam thân thương và vĩ đại.
Và khi rời Trường Sa.
Trong lòng các đại biểu ra thăm đảo.
Vẫn hiển hiện tiếng cười.
Tiếng hát hồn nhiên.
Trong trẻo và tươi sáng.
Của những công dân thiếu nhi.
Trên quần đảo tiền tiêu của Tổ.